Qua 3 ngày chất vấn tại kỳ họp thứ 5 đối với 4 tư lệnh ngành, nhiều vấn đề nóng đã được đưa lên nghị trường để tranh luận và làm rõ.
Đại biểu cũng như là cử tri trong cả nước đánh giá cao phiên chất vấn đã thực sự thẳng thắn và dân chủ.
Kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp với nhiều đổi mới, đáng chú ý là đổi mới trong công tác chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp này, Quốc hội dành 3 ngày cho hoạt động chất vấn. Cùng với đó, hình thức chất vấn cũng thay đổi theo hướng hỏi nhanh đáp gọn.
Sự đổi mới này đã làm cho chất lượng câu hỏi chất vấn và câu trả lời đúng vấn đề, đi thẳng vào vấn đề và tiết kiệm thời gian. Về tài chính thì đồng chí mặc dù cũng rất cố gắng.
Kỳ họp này là lần đầu tiên chúng ta đổi mới là đại biểu chỉ hỏi trong 1 phút, mỗi câu hỏi thì các bộ trưởng trả lời 3 phút, đánh giá là cái sự điều hành như vậy thì rất là linh hoạt.
Đối với các bộ trưởng thì đối với 4 bộ thì tôi cho rằng hầu hết các bộ trưởng đều nắm rất chắc các cái sự việc mà cũng như các nội dung mà đại biểu quan tâm.
Vấn đề nào hầu như các bộ trưởng cũng nắm và có cái trả lời là gần như là cơ bản đáp ứng được các cái ý kiến nguyện vọng của đại biểu.
Tại phiên họp cuối năm nay sẽ có một cái báo cáo.
Do Tổng thư ký Quốc hội trình bày để rà soát tất cả những cái lời hứa, những cái nghị quyết về những cái việc thực hiện các cái nghị quyết về giám sát từ kỳ họp thứ nhất đến nay, đến kỳ họp thứ 6.
Và qua đó thì các đại biểu Quốc hội cũng có cái căn cứ để đánh giá cái mức độ tín nhiệm của các bộ trưởng thông qua cái việc bỏ phiếu tín nhiệm vào cái đợt kỳ họp thứ 6 tới đây.
Trong 3 ngày chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ.